Hà Nội và Thanh Hóa vừa xuất hiện ổ dịch cúm gia cầm do virus cúm Ah5N6 gây nên.
Nhiều đàn gia cầm buộc phải tiêu hủy để phòng tránh dịch bệnh lây lan.
Theo đó, ổ dịch cúm Ah5N6 xuất hiện tại xã Phú Nghĩa, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Huyện Nông Cống, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa và huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Đã phải tiêu hủy hàng chục nghìn con da cầm, chủ yếu là ngan, gà, vịt.
Để ứng phó với tình hình dịch bệnh có diễn biến phức tạp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Yêu cầu các địa phương quyết liệt trong việc ngăn chặn vận chuyển gia cầm lậu.
Thực hiện nghiêm túc việc kiểm dịch, đặc biệt là nghiêm cấm việc giấu dịch bán chạy gia cầm mắc bệnh.
Làm lây lan dịch bệnh và không buôn bán da cầm và các sản phẩm da cầm chưa qua kiểm dịch thú y.
Đồng thời thực hiện tốt công tác vệ sinh tiêu độc khử trùng trong chăn nuôi.
Tập trung vào khu vực có nguy cơ cao phát sinh ổ dịch cúm gia cầm.